Sáng nay, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh An Giang phối hợp cùng các đơn vị chức năng và Công an thành phố Châu Đốc.
Bắt tạm giam Nguyễn Hoàng Nam, trú tại thành phố Châu Đốc về hành vi phát tán tuyên truyền thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Khám xét nơi ở của Nam, phát hiện thu giữ 7 điện thoại di động, 2 USB, một máy tính xách tay, hơn 300 trang tài liệu.
Và 10 video clip có nội dung tuyên truyền chống Đảng, nhà nước.
Nam là đối tượng phản động, lợi dụng tôn giáo để hoạt động chống phá Đảng, nhà nước trong thời gian vừa qua.
Mặc dù đã được các cấp chính quyền và lực lượng công an tuyên truyền vận động, thuyết phục nhiều lần.
Nhưng Nam không từ bỏ mà lại chống phá ngày càng quyết liệt hơn.
Là cán bộ tín dụng của ngân hàng, Nguyễn Phúc Nhân đã lừa đảo rút tiền của người vay.
Đối tượng vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 7 tháng 6 năm ngoái, Nguyễn Phúc Nhân tiếp nhận hồ sơ vay vốn của một người dân với hạn mức vay là 1 tỷ đồng.
Quá trình tiếp nhận hồ sơ, Nhân đã lừa đảo rút 500 triệu đồng từ tài khoản của người này để tiêu xài cá nhân.
Tại cơ quan công an, Nhân thừa nhận toàn bộ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của mình.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn bán số lô số đề trên không gian mạng.
Hai bị can Phan Tấn Dũng và Đào Văn Hoàng vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh khởi tố.
Khoảng đầu tháng 9 năm ngoái, Dũng đã liên lạc với Hoàng để thuê lại 8 hội nhóm với hàng chục nghìn thành viên.
Đăng các tin bài về việc có thể cung cấp thông tin về số lô số đề rồi lôi kéo người tham gia.
Để được Dũng cấp số lô số đề, mỗi người chơi phải đóng phí 2 triệu đồng trong 10 ngày và 5 triệu đồng một tháng.
Khi người tham gia đã chuyển tiền, đối tượng sẽ chủ động chặn liên lạc với người chơi nếu con số cung cấp không trúng thưởng.
Từ cuối năm ngoái đến nay, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân trên cả nước trên 300 triệu đồng.
Gây rối trật tự công cộng, 13 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam khởi tố.
Do mâu thuẫn cá nhân vào tối 17 dạng sáng ngày 19 tháng 7, hai nhóm đối tượng do Phạm Thế Lợi và Nguyễn Thành Long.
Cùng chú tại phường Thanh Tuyền, thành phố Phủ Lý cầm đầu, đã sử dụng 5 xe mô tô mang theo vỏ chai bia, đao phóng lợn.
Không đội mũ bảo hiểm, đi với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, bấm rú còi đuổi đánh nhau trên đường gây mất trật tự an toàn giao thông.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng đã chính thức công bố nguyên nhân khiến mùa mưa năm nay tại tỉnh này diễn biến bất thường.
Phức tạp, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản của nhân dân. Từ đầu mùa mưa tới nay, tỉnh Lâm Đồng đã có tới 10 trận mưa lớn.
Một trận mưa đá, 6 trận lốc xoáy và 5 vụ sạt lở đất, hậu quả làm 9 người thiệt mạng, 4 người bị thương, hư hỏng thiệt hại hơn 230 căn nhà.
Mưa quá lớn đã làm nền đất bị yếu là nguyên nhân dẫn tới sạt lở. Bên cạnh đó, đất có độ dốc cao trên 25 độ chiếm 50.
Kết cấu đất yếu nên gây nguy cơ sạt lở đất rất cao khi xảy ra mưa lớn kéo dài. Ngoài ra, một số địa phương chưa kịp thời rà soát các khu vực có nguy cơ sạt lở đất.
Để chủ động cảnh báo sơ tán người dân ra khỏi khu vực có nguy cơ sạt lở đất đến nơi an toàn.